Thưa quý vị và các bạn, một vụ bắt cóc trẻ em nhằm tống tiền vừa xảy ra tại xã khó khăn Suối Bạc, huyện Sơn Hòa của tỉnh Phú Yên.
Làm người dân nơi đây hoang mang vì tại địa bàn chưa từng xảy ra vụ việc nào như vậy.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc tích cực nhanh chóng của lực lượng công an, chỉ sau hơn 3 giờ đồng hồ.
Thủ phạm vụ bắt cóc tống tiền đã bị bắt giữ, giúp người dân giải tỏa được tâm lý bất an.
Diễn biến của vụ việc này sẽ được phóng viên ANTV Phú Yên phản ánh trong phóng sự dưới đây. Trưa ngày 6 tháng 8, gia đình bà Nguyễn Thị.
Kim Loan, chú thôn Tân Phú, xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa, bất ngờ nhận được điện thoại từ số lạ, thông báo con gái 4 tuổi của bà Loan là bé Huỳnh Kim Ngọc Thảo đã bị bắt cóc. Đối tượng này yêu cầu gia đình bà Loan phải đưa 1 tỷ đồng, nếu không sẽ giết bé Thảo. Tôi ở Sài Gòn khám bệnh xong là tôi bước ra siêu thị tôi đi mua cơm, thì coi như gặp nghe một cú điện thoại là alo, là coi như chị nghe đây, con của chị là đang nằm trong tay của tôi.
Nếu chị muốn cần mạng sống của con chị là chị phải đưa cho tôi 1 tỷ, bằng không là coi như không biết được như thế nào. Thì lúc đó em xíu.
Sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Sơn Hòa đã chỉ đạo lực lượng điều tra khẩn trương khám nghiệm hiện trường.
Thu thập dấu vết, đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Ra soát lên danh sách các đối tượng có tiền án tiền sự ở xã Suối Bạc và các địa bàn lân cận.
Với tinh thần trách nhiệm khẩn trương, đến 14 giờ cùng ngày, lực lượng trinh sát đã nhanh chóng xác định được hai đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn nên mời về cơ quan công an để làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tên là Lương Anh Hào và Nguyễn Tấn Dũng, cùng chú xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận là thủ phạm gây ra vụ bắt cóc bé Thảo để tống tiền.
Việc nhanh chóng làm rõ vụ bắt cóc tống tiền của công an huyện Sơn Hòa đã góp phần đem lại sự yên tâm cho người dân nơi đây.
Và thể hiện quyết tâm của lực lượng công an trong việc đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn sự bình yên cuộc sống cho người dân.